Với những lời chào mời có cánh, vay tiền chỉ cần thế chấp đăng ký xe, nhiều người đã tìm đến các dịch vụ cho vay tín dụng.
Thế nhưng, không như những gì quảng cáo, những độc chiêu của chủ nợ áp dụng khiến con nợ táo hỏa, sợ hãi.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng hàng ngàn hợp đồng với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 7 tỷ đồng.
Điều khiến nhiều khách hàng hoang mang là các đối tượng đã bí mật cài định vị theo dõi vị trí phương tiện cầm cố nhằm đòi nợ xiết xe.
Theo Công an Nhân dân, qua công tác nắm địa bàn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện.
Nhiều người dân có nhu cầu vay tiền làm ăn, sử dụng mục đích cá nhân, chưa kịp trả nợ thì bị các đối tượng tìm đến vị trí phương tiện đang đậu đỗ của người vay để đe dọa, khống chế, đòi siết xe.
Sự việc này khiến cho nhiều người vay tiền lo lắng, hoang mang, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Theo cơ quan công an, qua thu nhập chứng cứ tài liệu cho thấy, quá trình người vay đưa xe cầm cố đến làm thủ tục vay, các đối tượng cho vay đã bí mật gắn chip điện tử trong xe của người vay.
Người cho vay chỉ cần cầm cà vét không giữ xe để quản lý con nợ.
Chị BTH, chú tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, do cần tiền làm ăn nên chị được bạn bè giới thiệu và thông qua mạng xã hội nên biết đến hội kinh doanh DNM.
Qua liên lạc, chị Hát được một người tên Phát, Facebook Huỳnh Phát, tư vấn.
Cho vay tiền chỉ cần cavet, tức giấy đăng ký xe, chính chủ.
Thấy thủ tục đơn giản nên chị Hát mang giấy đăng ký xe SH biển kiểm soát 75D1 456 XX của mình đến thế chấp để vay tiền.
Sau khi nghe tư vấn, chị Hát quyết định vay 30 triệu đồng với lãi suất 105.000 đồng trên một ngày trên 30 triệu đồng.
Khi hoàn thành xong thủ tục, chị Hát được Phát yêu cầu ký vào hai hợp đồng.
Do hợp đồng dài, trong lúc đang cần tiền nên chị Hát không quan tâm.
Tới nội dung ghi trong hợp đồng mà chỉ tuân theo thỏa thuận với lãi suất 105.000 đồng trên một ngày trên 30 triệu đồng.
Sau đó, chị Hát được giao lại hai giấy biên nhận liên quan, nhận được số tiền 26,9 triệu đồng do phải cắt lãi và các loại phí của 30 ngày, và lái xe ra về.
Còn hộ kinh doanh DNM giữ giấy đăng ký xe của chị Hát.
Theo thỏa thuận, chị Hát đóng lãi theo chu kỳ 10 ngày hoặc 20 ngày qua tài khoản ngân hàng tên hộ kinh doanh DNM.
Tổng số tiền lãi chị Hát đã đóng là 35,7 triệu đồng.
Ngoài ra, chị Hát cho biết có một lần quá hạn chưa trả kịp nên các đối tượng đã theo dõi xe SH biển kiểm soát 75D1456XX và tìm về tận nhà chị gái của chị Hát tại xã Hương Phong, thành phố Huế để đòi xiết xe.
Sau khi được công an xã Hương Phong giải thích và người nhà giúp trả nợ toàn bộ số tiền gốc và lãi còn lại.
Thì nhóm đối tượng đòi nợ của hộ kinh doanh DNM mới đồng ý.
Và tháo định vị khỏi xe. Tại cơ quan điều tra, chị Hát cho rằng khi chạy xe SH nói trên đến tiệm cầm đồ.
Các đối tượng có lấy xe của chị Hát đi khoảng 30 phút thì quay trở lại và trả xe cho chị.
Lúc này, chị Hát cứ nghĩ là các đối tượng đưa xe đến cho thợ sửa xe, xem xe có chất lượng hay không.
Chứ không hề hay biết các đối tượng đã gắn định vị vào trong xe để theo dõi.
Việc bị các đối tượng gắn định vị theo dõi đã ảnh hưởng đến thông tin riêng tư, tâm lý và công việc của chị Hát.
Cũng như chị Hát, một số người vay tiền cũng rơi vào tình cảnh này.
Nhiều con nợ hoang mang, lo lắng khi biết rằng lâu nay phương tiện mà họ đang thế chấp để vay tiền.
Bị các đối tượng gắn định vị để theo dõi.
Chị VTN chú thành phố Huế, một trong những người vay tiền bị các đối tượng cài định vị trên xe để theo dõi cũng rất bức xúc.
Chị N thông qua mạng xã hội Facebook khi thấy tài khoản Phát Huỳnh đăng tải bài viết về cho vay bằng hình thức.
Cầm giấy đăng ký xe máy.
Sau khi gặp gỡ nhân viên tư vấn, chị N đồng ý vay số tiền 30 triệu đồng bằng hình thức.
Cầm giấy đăng ký xe SH 125i biển kiểm soát 75G1380 với mức lãi là 3,150 triệu đồng trên 30 ngày.
Sau khi thỏa thuận xong, Phát đưa hợp đồng cho thuê xe và hợp đồng cho thuê lại xe máy của chính mình để đi lại.
Số tiền lãi đã thỏa thuận ở trên là bằng tổng số tiền lãi cộng phí của hai hợp đồng cộng lại.
Vì cần tiền nên chị N đã ký các hợp đồng trên để được giải ngân khoảng 26,850 triệu đồng.
Trừ đi 30 ngày lãi đầu tiên 3,150 triệu đồng.
Đến kỳ đóng lãi 10 ngày hoặc 30 ngày, N chuyển tiền thông qua tài khoản hộ kinh doanh DNM.
Tổng số tiền lãi mà chị N đã đóng là gần 48 triệu đồng và đã tất toán toàn bộ số tiền gốc.
Tương tự, chị NNL rất hoang mang khi biết xe của mình bị các đối tượng cho vay tiền gắn.
Định vị để theo dõi.
Theo chị L, khi biết tài khoản Facebook Phát Huỳnh đăng tải các bài viết về cho vay bằng hình thức cầm giấy đăng ký xe.
Nên đã liên hệ để vay tiền và được hẹn đến chung cư Anrania, phường Xuân Phú, thành phố Huế để làm hợp đồng vay tiền.
Chị L đã chạy xe và mang giấy chứng nhận đăng ký xe Honda SH1 biển kiểm soát 75G1 286XX để cầm cố vay tiền.
Lúc này, Huỳnh Phát sử dụng Facebook Phát Huỳnh tư vấn có thể cho chị L vay số tiền 36 triệu đồng.
Tiền lãi là 5,4 triệu đồng trên 30 ngày, tương đương với 5.000 đồng trên 1 triệu đồng trên một ngày.
Phát đưa ra hai hợp đồng gồm hợp đồng mua bán xe để mua lại xe của chị L, không chính chủ, và hợp đồng cho thuê lại xe máy để đi lại.
Vì cần tiền nên chị L đồng ý vay và tuân theo thỏa thuận lãi suất như trên.
Sau khi giải ngân, chị Lời thực nhận số tiền 30,6 triệu đồng, trừ đi tiền lãi 30 ngày đầu tiên là 5,4 triệu đồng.
Đến đầu kỳ trả lãi 10 ngày hoặc 30 ngày.
Phát là người nhắc nợ, yêu cầu trả tiền lãi vào tài khoản ngân hàng của Lương Hoàng Nhật Nam, sau này chuyển vào tài khoản hộ kinh doanh DNM.
Chị L đã trả số tiền lãi hơn 50,3 triệu đồng và tất toán toàn bộ số tiền gốc.
Theo nhiều người vay tiền từ tài khoản Huỳnh Phát cho biết, chỉ cần quá hạn trả lãi 1 đến 2 ngày thì dù họ chạy xe đến đâu cũng bị các đối tượng phát hiện đi theo nhằm gây áp lực đòi nợ, đòi siết xe.

lãi suất cắt cổ hơn bốn trăm linh trên một năm
Qua công tác trinh sát địa bàn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế xác định.
Trên địa bàn xuất hiện một nhóm đối tượng sử dụng trang mạng xã hội Facebook để quảng cáo hoạt động cho vay Huỳnh Trường Phát, Nhật Tốt với nội dung như.
DNM cho vay bằng giấy đăng ký xe máy chính chủ, giấy đăng ký ô tô chính chủ, sổ đỏ chính chủ, mua bán xe máy ô tô, quẹt thẻ tín dụng nhận tiền liền.
Với lãi suất thấp, hạn mức tối đa, cam kết không thẩm định, hỗ trợ nợ xấu, giữ giấy đăng ký xe, không giữ xe, thủ tục nhanh, bảo mật, giải ngân sau một nụ cười, minh bạch, rõ ràng.
Qua thu thập thông tin, cơ quan điều tra xác định nhóm đối tượng này tổ chức hoạt động cho vay tiền dưới hình thức cầm đồ và cho thuê xe máy với số tiền lãi từ 3.000 đến 11,500 nghìn đồng trên 1 triệu đồng trên một ngày.
tương đương với lãi suất một trăm linh

Tượng Lương Hoàng Nhật Nam, chủ hộ kinh doanh DNM, thừa nhận quá trình cho vay cầm đồ, Nam đã sử dụng hệ thống phần mềm Micas địa chỉ tại https://2cas.pro để quản lý các hợp đồng cho vay tiền, cũng như tính toán lãi suất nhắc nợ thông qua mạng Internet.
Từ năm 2019 đến tháng 3 năm 2023, mặc dù chưa có giấy phép kinh doanh cầm đồ, nhưng hộ kinh doanh DNM đã tổ chức hoạt động cho vay tiền dưới hình thức cầm cố xe máy, ô tô với tổng tiền lãi và phí dao động từ 109,5% trên một năm đến 419,75% trên một năm.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, nhóm đối tượng đã dùng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi thành nhiều khoản phí khác nhau.
Cụ thể như sau, hợp đồng cầm cố tài sản đối với xe máy ô tô có giấy đăng ký xe chính chủ, bao gồm các khoản phí, lãi suất, phí bảo quản, lưu giữ 1,6% trên một tháng, tức 19,2% trên một năm.
Phí quản lý hồ sơ 1,9% trên một tháng, tức 22,8% trên một năm, phí thẩm định tài sản cầm cố 1% trên một tháng, tức 12% trên một năm, tổng lãi suất và các loại phí 4,5% trên một tháng.
Tương đương với 54% trên một năm.
Hợp đồng này do các đối tượng giữ và in một bên biên nhận cầm đồ cho người vay giữ, đến khi kết thúc hợp đồng thì sẽ thu lại.
Đối với hợp đồng cho thuê xe, nhằm hợp thức hóa phần lãi suất còn lại thành phí cho thuê xe máy cho người vay thuê lại chính xe máy của mình với tiền thuê xe dao động và đúng bằng lãi suất vi phạm.
Được thỏa thuận với khách vay và quản lý bằng phần mềm, trừ đi số tiền lãi từ hợp đồng cầm cố tài sản.
Kiểm tra hai địa điểm.
Các đối tượng tổ chức hoạt động cho vay tại số 3 tỉnh lộ 10, phường Phú Thượng, thành phố Huế và 169 Điện Biên Phủ, phường Trường An, thành phố Huế.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ một ô tô, 39 máy tính, điện thoại, camera các loại, nhiều tài khoản ngân hàng, hàng trăm cuống sim, thẻ sim và hai thùng thiết bị định vị cùng một số tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay.
Đồng thời trích xuất khoảng 2.000 hồ sơ cầm cố từ hệ thống phần mềm MICAS, in ấn khoảng 1.500 trang tài liệu và nhiều hồ sơ liên quan.
Các tổ công tác ban chuyên án đã thu thập trên 2.000 hợp đồng vay tiền với tổng số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng.
Qua phân tích, đánh giá các tài liệu thu thập được, xác định có 1.150 hợp đồng cho vay với mức lãi suất trên 100% trên một năm, dao động từ 109% đến 419% với số tiền thu lợi bất chính là 5,8 tỷ đồng.
Ngoài ra, có trên 440 hợp đồng cho vay lớn hơn 20% trên một năm và nhỏ hơn 100% trên một năm với số tiền thu lợi bất chính là 1,3 tỷ.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi bất chính là trên 7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lương Hoàng Nhật Nam và Huỳnh Văn Trường Phát về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Được quy định tại Điều 201 Bộ Luật Hình sự, đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ đối với các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.
Theo chuyên gia, Bộ luật dân sự quy định lãi suất cho vay không được quá 20% trên một năm.
Tuy nhiên, hầu hết các giao dịch cho vay liên quan đến tín dụng đen thì mức lãi suất có khi gấp 10 lần.
Cũng theo quy định tại Bộ luật Hình sự, khi cho vay với mức lãi suất gấp 5 lần quy định là đã bị truy cứu trách nhiệm hình sự nếu thỏa mãn một số điều kiện như thu lợi bất chính lớn, số tiền lớn.
Do đó, các chuyên gia khuyến cáo người dân nếu không may rơi vào bẫy tín dụng đen thì phải có kế hoạch trả nợ.
Khi vượt quá khả năng thì thu thập chứng cứ làm đơn tố cáo để xử lý đối tượng cho vay với hành vi cho vay lãi nặng.
Về phía Ngân hàng Nhà nước, cần có cơ chế hỗ trợ ngân hàng và tổ chức tài chính khác đơn giản thủ tục cho người lao động, đặc biệt là người thu nhập thấp, giúp họ thuận lợi trong việc tiếp cận vốn, tránh mắc phải tín dụng đen.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video.